Tổng kết hạnh phúc thế giới của Liên Hợp Quốc. Đứng sau Phần Lan trong danh sách này là Đan Mạch, Thụy Sĩ, Iceland và Na Uy.
Đáng chú ý, tất cả các nước Bắc Âu đều có tên trong top 10 quốc gia hạnh phúc nhất thế giới.
Thủ đô Helsinki của Phần Lan cũng được xướng danh là thành phố hạnh phúc nhất thế giới.
Người Phần Lan cho rằng những ngày u ám là một phần tất yếu của cuộc sống hàng ngày.
Và vui vẻ chấp nhận điều đó.
Và đây có lẽ chính là lý do khiến Phần Lan luôn đứng đầu danh sách các quốc gia hạnh phúc nhất thế giới. Thưa quý vị, Italy đã chính thức trở thành quốc gia đứng đầu danh sách tử thần về số ca tử vong vì COVID-19. Tính đến sáng nay thì đại dịch này đã cướp đi sinh mạng của 4.825 người, vượt Trung Quốc đại lục hơn 1.000 ca và chiếm 38,3% tổng số ca tử vong do COVID-19 trên toàn thế giới.